Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa có văn bản yêu cầu các đơn vị kiểm tra, chấn chỉnh và xử lý hiện tượng cò mồi làm dịch vụ kê khai thông tin về giấy nhận diện phương tiện có mã QR code luồng xanh xuất hiện tại một số địa phương.
Theo đó, Tổng cục yêu cầu các sở giao thông vận tải địa phương công bố công khai hướng dẫn đơn vị vận tải về quy trình kê khai thông tin giấy nhận diện phương tiện để nắm rõ.
Trong đó nêu rõ việc kê khai thông tin rất đơn giản và nhanh chóng, thông qua phần mềm trực tuyến, không tiếp xúc với cơ quan quản lý, nên đề nghị đơn vị vận tải không thông qua trung gian hoặc cò mồi để tránh bị lừa và mất tiền.
Sở Giao thông Vận tải công bố công khai số điện thoại đường dây nóng, Zalo, email, người giải quyết tiếp nhận thông tin phản ánh của đơn vị, bố trí đội ngũ cán bộ để đảm bảo giải quyết ngay khi các đơn vị vận tải hoàn thành việc kê khai đầy đủ chính xác các thông tin về giấy nhận diện theo hướng dẫn.
Theo quy định mới của Ủy ban nhân dân tp Hcm, từ ngày 16 tháng 8 đến hết ngày 15 tháng 9, đội ngũ shipper có quản lý ứng dụng công nghệ tại thành phố được lưu thông, vận chuyển hàng hóa thiết yếu liên quận huyện thành phố Thủ Đức thay vì hạn chế trên một địa bàn như thời gian vừa qua.
Để hoạt động liên quận, các tài xế giao hàng công nghệ khi lưu thông trên đường phải mang theo đầy đủ giấy thông hành, mã QR, đeo thẻ nhân viên, băng tay, mẫu đăng ký nhận diện shipper theo quy định của các cơ quan chức năng.
Đồng thời đảm bảo các biện pháp phòng chống dịch và giao nhận thanh toán không tiếp xúc.
Ngay sau đó, các nền tảng đa dịch vụ như Gojek, Grab, Ahamos cùng với các trang thương mại điện tử như Shopee, Lazada đã lập tức mở rộng phạm vi trên ứng dụng, thông báo đến người dùng dịch vụ giao hàng liên quận được kết nối lại.
Để hạn chế tối đa nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh, thời gian qua các cơ quan chức năng đã tăng cường nhiều giải pháp để hạn chế người dân ra đường không có lý do cấp thiết.
Đặc biệt, ngoài những chốt cố định trên các tuyến phố thì các tổ tuần tra lưu động cũng đã liên tục được triển khai.
Một trong những vi phạm chủ yếu đó là người dân ra đường sai lộ trình giấy đi đường.
Phản ánh của nhóm phóng viên.
Chốt kiểm soát đường Láng, thành phố Hà Nội.
Đi giao hàng tại một số khu vực, nhưng khi kiểm tra các giấy tờ có liên quan, nam thanh niên này lại xuất trình giấy đi đường không hợp lệ. Thứ nhất ấy, ở Hà Nội mình đang thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16 của chính phủ. Thứ nhất là cái giấy ra đường của em này là không hợp lệ. Một là địa chỉ cơ quan không có này. Thứ hai ấy, là người ký cái giấy đi đường này của em không có ai ký này. Là giấy này sẽ không hợp lệ, anh sẽ lập biên bản của em. Lỗi ra đường không lý do chính đáng. Thứ hai, xe của mình không có gương chiếu hậu bên trái. Đây, trong biên bản anh ghi nhận là hai hành vi vi phạm như thế. Đây, mời em ký biên bản cho anh. Nói chung là em chưa được tìm hiểu kỹ nên là giấy tờ nên là không được đầy đủ. Hỏi lại trao đổi thêm để tìm hiểu về ra đường cần phải quy định chấp hành. Còn đây là một trường hợp khác, vẫn là các lỗi liên
Đây là hai trong số gần 400 trạm y tế mà thành phố Hồ Chí Minh sẽ thành lập để hỗ trợ các trường hợp F0 đang điều trị cách ly tại nhà.
Tại quận 3, trạm y tế lưu động đặt tại Trung tâm Văn hóa phường 11, có địa chỉ tại số 933 đường Hoàng Sa.
Còn tại quận 7, trạm được đặt tại trường tiểu học Võ Thị Sáu, đường Đặng Đại Độ, phường Tân Phong.
Được biết, nhân sự trạm có một bác sĩ và hai điều dưỡng, được trang bị 4 máy tạo oxy, giường và bình oxy để hỗ trợ bệnh nhân khó thở.
Ngay sau khi nhận thông báo là có F0 có triệu chứng chuyển biến.
Thì trạm sẽ đến tận nhà khám và tùy vào tình huống của bệnh nhân để xử lý kịp thời.